Ngày 12 tháng 7, tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang cùng với Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam phối hợp với Quỹ Hòa bình Mỹ Lai đã trao 40 con bò sinh sản tặng các nạn nhân bom mìn của tỉnh Hà Giang.
Tỉnh Hà Giang có số lượng bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh trên địa bàn còn nhiều, làm ảnh hưởng đến việc khai thác sử dụng tài nguyên đất, nước, tác động đến đời sống của người dân và sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Các vụ tai nạn nổ bom mìn xảy ra ở nhiều nơi, gây ra thương vong cho người dân. Nhằm hỗ trợ các nạn nhân bom mìn của tỉnh Hà Giang, trong những năm qua, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam đã tặng 95 con bò sinh sản cho 95 người bị tai nạn bom mìn của tỉnh Hà Giang.
Hy vọng rằng với số bò này sẽ giúp cho các hộ gia đình tai nạn bom mìn sớm ổn định cuộc sống và vươn lên thoát nghèo.